Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về một số vấn đề còn ý kiến khác nhau.
Của dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Tại phiên họp, đa số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản thống nhất.
Với báo cáo của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Về một số quy định còn ý kiến khác nhau trong dự thảo luật lực lượng dự bị động viên.
Cụ thể như về tên gọi, về đăng ký, quản lý phương tiện kỹ thuật điều 12.
Về các trường hợp huy động lực lượng dự bị động viên điều 25.
Có ý kiến đề nghị bổ sung quy định về Trung tâm huấn luyện dự bị động viên.
Trên cơ sở sử dụng cơ sở vật chất đã có của các đơn vị quân đội.
Mà không làm tăng thêm biên chế nhằm nâng cao chất lượng huấn luyện.
Và khả năng sẵn sàng chiến đấu cho quân nhân dự bị.
Hiện cả nước đã xây dựng 24 trên 63 trung tâm huấn luyện dự bị động viên.
Ở địa phương cấp tỉnh.
Tiếp thu các ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cơ quan soạn thảo sẽ tiếp tục chỉnh sửa, bổ sung và hoàn thiện dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Bổ sung và hoàn thiện dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Bảo đảm tính thống nhất trong hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Và trình Quốc hội xem xét cho ý kiến trong thời gian tới.